Do ô nhiễm môi trường từ các con kênh rạch cùng với các công trình xây dựng không được kiểm soát.
Cùng sự chủ quan của một số địa phương và bộ phận nhân dân.
Tình hình lây nhiễm virus Zika ở tp hcm đang có chiều hướng gia tăng với nhiều diễn biến phức tạp và khó lường.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng, trong số 106 ca nhiễm virus Zika được phát hiện.
Trên địa bàn của 21 trên 24 quận huyện có 14 thai phụ bị nhiễm virus Zika.
Trong đó, quận Bình Thạnh vẫn là quận dẫn đầu về số ca nhiễm với 21 ca.
Sau đó là quận 2 với 15 ca, quận 12 có 11 ca.
Mặc dù tình hình lây nhiễm virus Zika vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Nhưng đến nay vẫn còn một số địa phương chưa có các biện pháp hữu hiệu để phòng chống dịch.
Một số người dân còn xem nhẹ và hợp tác với các cơ quan chức năng để phòng chống dịch, diệt muỗi và lăng quăng.
Khi có những cái dấu hiệu.
Phát ban rồi các cái triệu chứng đau khớp, cơ xương khớp thì phải đến cơ sở y tế, từ trạm cho tới phòng khám tư, phòng mạch hay là bệnh viện tư hay là bệnh viện quận 2 để được khám tư vấn và được làm các cái mẫu xét nghiệm.
Để hạn chế virus Zika lây lan nhanh trên địa bàn, thành phố đang triển khai phun xịt hóa chất diệt muỗi trên diện rộng.
Vệ sinh môi trường, diệt loang quang bọ gậy và tuyên truyền người dân chung tay phòng chống dịch muỗi tại nơi sinh sống và làm việc.